Hưởng ứng phát động của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Hôm nay, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã phát động kêu gọi cán bộ công chức.
Người lao động của Bộ quyên góp ủng hộ các địa phương và nhân dân vùng bị thiệt hại trong đợt mưa lũ vừa qua.
Với tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách thiết thực góp phần cùng đồng bào miền Trung.
Khắc phục hậu quả mưa lũ, sớm ổn định đời sống, phục hồi sản xuất.
Ngay tại buổi phát động, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã trao 200 triệu đồng.
Ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung bị thiệt hại do bão lũ.
Đại diện các cục vụ của bộ ủng hộ trên 200 triệu đồng.
Ngoài ra, mỗi cán bộ công nhân viên trong bộ sẽ ủng hộ một ngày lương hỗ trợ đồng bào vùng lũ.